Những ngày sau Tết, thời tiết rét kèm theo mưa và hạn chế điều kiện chăm sóc.
Do vậy, tại địa bàn xã Pá Lau, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Đã xuất hiện bệnh lở mồm long móng trên đàn trâu bò.
Bệnh lở mồm long móng đã xuất hiện trên đàn gia súc tại thôn Tàng Ganh, xã Pá Lau.
Từ ngày 6 tháng 2 tại 8 hộ với tổng gia súc mắc bệnh là 18 con trâu bò mắc bệnh.
Trước đó, cuối tháng 12 năm 2019, tại xã Châu Quế Thượng, huyện Văn Yên.
Cũng đã bùng phát một ổ dịch lở mồm long móng với 52 con gia súc bị mắc bệnh.
Trước tình hình dịch lở mồm long móng có biểu hiện bùng phát trên diện rộng.
Đặc biệt là thời gian này tình hình thời tiết giảm sâu kèm theo mưa phùn.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh đã cấp hóa chất, phun thuốc tiêu độc khử trùng.
Lập chốt kiểm soát dịch bệnh tạm thời để bao vây dập dịch cũng như hạn chế nguồn lây bệnh.